Công tác xây dựng và phát huy giá trị văn hóa con người Việt Nam trong thời kỳ hội nhập là điều vô cùng cần thiết.
Ngành mỹ thuật nhiếp ảnh và triển lãm với vai trò và vị trí của mình cũng đang đứng trước nhiều thách thức.
Làm sao để có thể hòa nhịp với sự phát triển của thế giới, trong khi đó vẫn có thể giữ được bản sắc dân tộc?
Những năm qua, nhiếp ảnh Việt Nam đã có những tiếp cận sâu rộng với sự tiến bộ của công nghệ nhiếp ảnh thế giới.
Cả về trang thiết bị cũng như kỹ thuật.
Bên cạnh đó, ngành nhiếp ảnh cần chú trọng tới yếu tố con người, chất xám, sức sáng tạo.
Bởi đó luôn là một trong những yếu tố then chốt làm nên giá trị, ý nghĩa sâu sắc của mỗi tác phẩm ảnh. Bây giờ một năm có rất nhiều các liên hoan ảnh khu vực, cái đó nó thúc đẩy rất ghê phong trào địa phương. Thì bây giờ.
Tinh thần hội nhập, học hỏi cởi mở trong những năm qua đã giúp mỹ thuật Việt Nam tiếp cận với làn sóng công nghệ 4.0.
Đang rất phát triển trên thế giới.
Từ đó tạo đà cho sự ra đời của nhiều loại hình mới như mỹ thuật đa phương tiện, mỹ thuật thực tế ảo.
Thuật đương đại Việt Nam đang có những cái sự dịch chuyển hết sức là kiên trì để có thể có một cái xu thế thay đổi quyết liệt hơn. Đây là một cái thời điểm hết sức quan trọng đối với giới sáng tác, đặc biệt là các họa sĩ, các nghệ sĩ phải tự bảo trọng lấy cái phẩm cách nghệ sĩ của mình. Trong thời gian tới thì Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh Triển lãm sẽ tổ chức các cái triển lãm mang yếu tố gọi là phối hợp mang tính chất quốc tế, như là cái triển lãm đồ họa ASEAN.
Festival nhiếp ảnh quốc tế tăng cường những cái hoạt động để mà làm sao quảng bá những hình ảnh của Việt Nam, văn hóa Việt Nam ra thế giới.
Với những đặc thù riêng ngành mỹ thuật, nhiếp ảnh và triển lãm có những tác động trực tiếp tới công chúng.
Trong việc phản ánh xây dựng hình tượng con người, xã hội Việt Nam.
tổ chức các triển lãm mang yếu tố phối hợp vào tính chất quốc tế như triển lãm đồ họa asean văn hóa việt nam ra thế giới